Sáng ngày 6 tháng 2, tại Hải Dương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến tham dự chương trình Tết Sum Vầy 2019.
Dành cho công nhân lao động hiện đang làm việc tại Hải Dương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội gửi đến hơn 400 công nhân đang có mặt tại chương trình.
Và hàng triệu công nhân cả nước lời chào thân ái cùng lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đối với công nhân lao động.
Được sum vầy bên gia đình trong những ngày Tết là niềm vui rất lớn.
Có công nhân lao động đã phải chờ đợi nhiều năm.
Tôi mong các bạn, các em hãy dành cái thời gian quý báu ấy cho gia đình.
Chăm sóc ông bà, cha mẹ, chăm lo con cái để vun đắp bền chặt hơn truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Để ngày Tết thực sự đầm ấm, yên vui.
Đây sẽ là nguồn lực mạnh mẽ để ngay sau Tết, các bạn, các em sẽ quay trở lại.
Để làm việc đúng theo quy định với một cái tinh thần mới.
Phấn đấu.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ và góp phần phát triển doanh nghiệp, phát triển quê hương, đất nước.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Và để cho mọi người dân có cuộc sống ngày càng tốt đẹp hơn.
Tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng các phần quà Tết cho công nhân lao động.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng gửi tặng 100 tấm lụa cho mẹ của các công nhân lao động.
Các tỉnh miền Trung bị thiệt hại do đợt bão lũ năm 2013.
Chủ tịch Quốc hội chúc mỗi gia đình công nhân viên chức người lao động đều đón Tết Mậu Tuất 2018.